Mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát gọi điện đe dọa vu khống.
Thông qua mạng xã hội kết bạn làm quen và hứa hẹn tặng quà bằng tiền mặt.
Rồi yêu cầu người nhận chuyển các loại phí, mời tham gia làm cộng tác viên.
Bình chọn các nhãn hàng trên trang thương mại điện tử như là Shopee hay Lazada hay Tiki.
Những chiêu thức lừa đảo này không mới nhưng vẫn đang được các đối tượng sử dụng.
Trên không gian mạng nhằm dẫn dụ lôi kéo nhiều nạn nhân sập bẫy.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Ngày 19 tháng 4 năm 2022, một phụ nữ trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Nhận được cuộc gọi của một người đàn ông xưng là cán bộ viễn thông tại thành phố Đà Nẵng.
Thông báo chị đang nợ cước điện thoại trả sau.
Đối tượng yêu cầu người phụ nữ này cung cấp thông tin cá nhân để kiểm tra.
Xác minh và yêu cầu trả lời điện thoại của nhiều người tự xưng là cán bộ công an.
Cán bộ Viện Kiểm sát.
Trong lúc tâm lý hoảng loạn sợ hãi, chị đã gửi số tài khoản.
Mã OTP ngân hàng và bị chiếm đoạt số tiền trên một
Năm tỷ đồng. Nghe máy là có một đồng chí giới thiệu là trung úy của bên công an.
Mới nói là kiểm tra nhanh trên hệ thống thì số điện thoại của tôi.
Nợ tài khoản của ngân hàng SHB Đà Nẵng với số tiền là 18 tỷ 700 triệu đồng.
Rồi đe dọa tôi là trong cái đường dây buôn bán rửa tiền, yêu cầu tôi là.
Cung cấp cái số tài khoản, tài sản cá nhân để phục.
Vụ điều tra. Và tuyệt đối lúc nào nó cũng nói là không được nói cho người thân của mình.
Kể cả chồng con, và chỉ làm việc với một mình tôi thôi.
Cùng trú tại thành phố Pleiku, người phụ nữ này đọc thông tin quảng cáo trên Facebook.
Nhận dạy việc làm 88, tuyển cộng tác viên Shopee và hướng dẫn truy cập vào trang web lạ.
Sau khi được nhân viên chăm sóc khách hàng tên My tư vấn hình thức chọn đơn hàng để hưởng hoa hồng.
Tin tưởng và làm theo.
Ban đầu sau mỗi lần làm nhiệm vụ, số tiền gốc và tiền hoa hồng được chuyển trả đầy đủ như cam kết.
Những lần sau, các đối tượng yêu cầu chị làm nhiệm vụ nhiều hơn và phải chuyển số tiền lớn hơn.
Chỉ đến khi chị chuyển tổng số tiền trên 180 triệu đồng thì mới biết mình đã bị lừa.
Những đơn đầu á, là nó sẽ chuyển lại cho mình trong vòng từ 3 tới 5 phút thôi.
Cả gốc và hoa hồng là 10%.
Bắt đầu nhiệm vụ thứ ba là nó cứ liên kết đôi, liên kết đơn.
Là bắt đầu nó cứ kéo mình đi theo.
Thì em cứ nghĩ thôi nó đã nói vậy thôi, đường nào mình cũng theo rồi.
Thì bắt buộc bây giờ em theo để lấy lại được tiền.
Chứ nếu không thì em sẽ mất trắng cái số tiền em đã chuyển trước đó.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Gia Lai.
Đã ghi nhận hơn 30 trường hợp công dân đến trình báo về việc bị đối tượng sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị thiệt hại trên 22 tỷ đồng.
Qua việc tiếp nhận xử lý các đơn thư tố giác tội phạm, lực lượng công an xác định hầu hết đối tượng trong nước.
Thực hiện hành vi phạm tội đều có liên quan đến số đối tượng ở nước ngoài.
Nhiều trường hợp bị hại có số tiền bị chiếm đoạt đều là tiền đi vay mượn, cầm cố, thế chấp tài sản.
Để lại hậu quả rất nặng nề về kinh tế, tâm lý, hạnh phúc gia đình.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này đang gặp nhiều khó khăn và bất cập.
Bất cứ nơi đâu. Chính vì thế mà về cái xác định đối tượng, truy vết trên không gian mạng thì nó rất là rộng lớn. Công tác phối hợp với các cái đơn vị bạn ở bên ngoài chậm so với cái tốc độ phát triển của tội phạm. Chính vì thế mà cái hiệu quả điều tra cái tội phạm công nghệ cao nó chưa đạt được cái kết quả như mong muốn. Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nắm vững quy định của pháp luật.
Về các thủ tục hành chính, thủ tục pháp lý của các cơ quan nhà nước.
Bảo mật thông tin cá nhân, các tài khoản mạng xã hội Zalo, Facebook.
Không đăng nhập vào các giao diện ứng dụng lạ không rõ danh tính trên không gian mạng.
Đặc biệt, không cung cấp, chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng.
đặc biệt là mã xác nhận otp của các giao diện ngân hàng cho bất kỳ ai
đặc biệt không cung cấp chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng cho bất kỳ ai